Nước. Tập đoàn Hanaka là một trong số nhiều tập đoàn trẻ tại tỉnh Bắc Ninh.
Chuyên sản xuất về các sản phẩm như máy biến áp, máy biến áp truyền tải tủ bảng điện hạ thế.
Dây và cắp điện ngầm trung thế hàng đầu Việt Nam.
Ngoài ra, tập đoàn này còn là đơn vị dẫn đầu trong lĩnh vực kinh doanh xuất nhập khẩu.
Vật tư nguyên liệu và máy móc thiết bị phục vụ ngành điện, xây dựng, giao thông.
Thành công ngày hôm nay của các tập đoàn như Hanacan nói riêng và các doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh nói chung.
Ngoài sự nỗ lực của mỗi cán bộ nhân viên tập đoàn, còn phải kể đến sự thông thoáng cởi mở về cơ chế chính sách.
Các doanh nhân tỉnh Bắc Ninh không ngừng nỗ lực hội nhập với nền kinh tế thế giới.
Trong cái việc mà chuyển giao các công nghệ hiện đại để tăng cường cái sức cạnh tranh đối với nền kinh tế trong khu vực.
Và phát huy cái việc tiên phong trong vai trò.
Đổi mới sáng tạo về quản lý, xây dựng hệ thống doanh nghiệp theo cái công nghệ kỹ thuật số và KPI để đánh giá năng lực và trình độ của đội ngũ cán bộ công nhân trẻ.
Trong quá trình 15 năm phát triển đồng hành cùng đất nước, bên cạnh những đóng góp của các tập đoàn lớn.
Nhiều doanh nghiệp vừa và nhỏ cũng đang nỗ lực mỗi ngày để có thể đem lại việc làm nhiều hơn cho người lao động.
Bà Nguyễn Thị Thanh Hương.
Của chuỗi cửa hàng bán sản phẩm sản xuất ở Đức tại Việt Nam là người đã và đang thành công trong lĩnh vực này.
Bà Hương cho biết, với sự thay đổi và cởi mở về cơ chế, thủ tục trong việc thành lập các chuỗi kinh doanh các sản phẩm độc quyền.
Hiện nay, bà đã có trong tay 80 cửa hàng chuyên kinh doanh các sản phẩm của Đức.
Tại thời điểm hiện tại này thì chúng tôi thấy là cái việc xây dựng hệ thống bán lẻ ở thị trường Việt Nam đó là cái điều kiện rất là tốt.
Có nhiều các thủ tục hành chính được cởi bỏ.
Nhiều các cái cơ chế khác cũng cởi bỏ.
Khiến cho cái việc mà chúng tôi nhập khẩu về hay chúng tôi chuẩn bị xuất khẩu đi, hàng đi vào thị trường thì cái đấy là rất tốt.
Trong thời kỳ hội nhập ngày càng sâu rộng hiện nay, bên cạnh việc nỗ lực đóng góp vào thành quả kinh tế của đất nước.
Ngày càng có nhiều doanh nghiệp không chỉ chú trọng đến các sản phẩm mang thương hiệu Việt.
Mà còn đẩy mạnh nghiên cứu, ứng dụng để đưa ra các sản phẩm make in Việt Nam.
Những sản phẩm hoàn toàn được sáng tạo bởi người Việt.
Trong 15 năm qua thì đặc biệt trong những năm gần đây.
Có một cái điểm rất đáng lưu ý từ phía cơ quan chính phủ.
Đó là cái sự lắng nghe cái ý kiến từ phía doanh nghiệp.
Trong 15 năm này, chúng ta gần như đã thực hiện được một cái phương châm, một cái định hướng rất quan trọng.
Là đánh giá một doanh nghiệp, đánh giá một cá nhân.
Càng ngày càng nghiêng về cái hướng là theo cái sự đóng góp của họ.
Chứ không phân biệt họ doanh nghiệp đó là nhà nước sở hữu hay là tư nhân sở hữu.
Doanh nghiệp Việt Nam thì sau 15 năm đã xuất hiện được những tập đoàn tư nhân lớn.
Và những tập đoàn đó ngày càng đóng góp nhiều hơn cho cái ngân sách, cho cái thương hiệu của Việt Nam.
Có thể nói điều quan trọng nhất cho sự thành công của các doanh nghiệp.
Chính là sự ghi nhận của Đảng, Nhà nước ta với những nỗ lực đóng góp của cộng đồng doanh nghiệp dù ở hình thức sở hữu nào.
Cùng với làn sóng hội nhập phát triển kinh tế, Việt Nam đang ngày càng chứng tỏ vị thế là điểm đến hấp dẫn.
Thu hút các nguồn lực cho khởi nghiệp.
Phát triển doanh nghiệp, có thể nói chưa bao giờ vai trò và tầm quan trọng của đội ngũ doanh nhân, doanh nghiệp được xác định và đánh giá cao như hiện tại.
Tuy nhiên, doanh nghiệp Việt sẽ còn phát huy sức mạnh hơn nữa nếu thể chế thông thoáng hơn, thị trường hơn.
Theo ghi nhận của lãnh đạo Đảng và Nhà nước, trên mặt trận kinh tế, doanh nghiệp doanh nhân thực sự là lực lượng chủ công.
Tuy nhiên, để các hoạt động đầu tư, kinh doanh, sản xuất của doanh nghiệp đạt được nhiều kết quả tốt.
Thì cải cách thể chế luôn phải được coi như ưu tiên hàng đầu.
Nhất là khi chúng ta dần thực hiện các hiệp định thương mại thế hệ mới, hiệp định đối tác đa phương.
Trong những cái thủ tục về hợp tác đầu tư rồi các thủ tục về cơ chế hành chính rồi vân vân.
Thì đã có nhiều những cái chuyển biến cải cách tích cực từ phía chính phủ, trung ương lẫn tỉnh.
Nhưng mà chúng tôi thấy rằng vẫn còn rất nhiều những cái sự chồng chéo về những quy định.
Chúng tôi thấy rằng là cũng cần phải.
Có những cái đóng góp ý kiến nhiều hơn nữa trong cái việc sửa đổi những các quy định, quy chế.
Để tạo cái môi trường nó thông thoáng hơn, minh bạch hơn và tạo điều kiện cho doanh nghiệp phát triển tốt hơn.
Với tất cả các cái hiệp định đã ký kết giữa Việt Nam và quốc tế. Tôi chưa nói là đủ hết.
Nhưng mà ít nhất thì tại thời điểm này thì cái sự đón nhận các cái cơ hội thì đã là rất tốt rồi.
Mục tiêu của hệ thống chúng tôi, của công ty chúng tôi là sắp tới sẽ xuất sang thị trường Đức một số mặt hàng.
Chúng tôi đã nghiên cứu 4 năm nay tại thị trường Việt Nam rồi.
Theo đánh giá mới nhất của Diễn đàn Kinh tế Thế giới, chỉ số năng lực cạnh tranh toàn cầu của Việt Nam đã tăng lên thứ hạng 67.
Tăng 10 bậc và 3,5 điểm trong một năm vừa qua.
Việt Nam trở thành quán quân trong cuộc đua cải thiện thứ hạng trong bảng xếp hạng năng lực cạnh tranh toàn cầu 2020.
Điều này phản ánh sự nỗ lực bền bỉ của chúng ta.
Tuy nhiên, năng lực cạnh tranh 4.0 của Việt Nam vẫn chỉ đứng thứ 6 trong ASEAN.
Bởi vậy, Việt Nam cần tiếp tục nỗ lực cải cách mạnh mẽ, thay đổi công nghệ, nâng cao chất lượng nguồn nhân lực.
Và tăng cường liên kết để hình thành các chuỗi giá trị thương hiệu Việt.
Thì hiện nay chúng ta cái phải suy nghĩ nhất là cái khả năng liên kết của các doanh nghiệp với nhau.
Và cái khả năng liên kết này nó.
Quyết định cái việc ta có tham gia được vào chuỗi hay không.
Và có thể thành lập ra những cái chuỗi mới của chúng ta hay không?
Cái thứ hai nữa là cái khả năng đổi mới công nghệ.
Để mà ta tăng cường cái năng lực cạnh tranh.
Có thể nói trong thời gian tới, bên cạnh việc cải cách thể chế.
Các doanh nghiệp Việt sẽ phải nỗ lực phát triển theo hướng coi bền vững là nền tảng.
Đổi mới, sáng tạo và chuyển đổi số là động lực.
Nếu cơ chế cho hoạt động này thuận lợi.
Chắc chắn các doanh nhân Việt sẽ tiếp tục trở thành sức mạnh kết nối.
Đưa kinh tế Việt Nam cất cánh cao và xa.